Giá thịt lợn bán lẻ dao động ở ngưỡng 140.000 đồng một kg tùy loại.
Tăng gần 500% so với 2 tháng đầu năm, thời điểm dịch tả lợn châu Phi đang bùng phát.
Giá thịt lợn tăng quá cao, ảnh hưởng không nhỏ tới cả người mua và người bán.
Khi thịt lợn từ lâu luôn là nhóm thực phẩm nằm trong khẩu phần ăn chính của người Việt.
Theo chị Huyền, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Giá thịt lợn tăng không có dấu hiệu chững lại, khiến sức mua của người dân giảm mạnh.
Khác với xu hướng tiêu dùng dịp cuối năm của người dân. Giá thịt lợn năm nay là tăng rất cao so với giá thịt lợn năm ngoái. Trước thì em bán bình quân là 80, 90, giờ là 140. Và người mà người ta cung cấp thịt cho.
Người tiêu dùng trong bối cảnh giá thịt lợn tăng quá cao.
Buộc phải cân nhắc khi lựa chọn mặt hàng thực phẩm này.
Mặc dù giá thịt lợn đã tăng hơn gấp đôi so với mọi khi.
Với bà Hương, sinh sống tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Bà vẫn phải lựa chọn mặt hàng này khi gia đình đã quen với một khẩu phần ăn nhiều thịt lợn. Nó đắt quá, đắt quá, nhưng mà về cuộc sống bây giờ thì nói chung là giờ chỉ có lợn là giấy ăn.
Còn ngoài ra thì chả thay đổi cái gì. Mình thì hạn chế ăn bớt thôi, chứ còn nếu mà đổi thì cũng chả có cái gì đổi bằng thịt lợn. Lý giải cho tình trạng giá thịt lợn tăng phi mã dịp cuối năm.
Được nhận định bởi tình trạng thiếu hụt trầm trọng các nguồn cung thịt lợn do dịch tả lợn châu Phi.
Diễn ra vào nửa đầu năm nay.
Khi mà đàn lợn của cả nước vào tháng 10 năm 2019 giảm mạnh 20% so với thời điểm đầu năm.
Ước tính 3 tháng cuối năm là tháng 11, tháng 12 và tháng 1 sẽ thiếu 200.000 tấn thịt lợn.
Điều này dễ dàng được ghi nhận tại các vùng chăn nuôi lớn ở Hà Nội.
Từng được biết đến là một trong những vùng chăn nuôi lợn quy mô lớn hàng đầu ở Hà Nội.
Xã Cam Thượng, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Đang chứng kiến sự suy giảm rõ rệt về quy mô đàn lợn qua mỗi mùa dịch.
Người chăn nuôi sau nhiều năm tháng chăn nuôi cầm chừng do giá lợn thấp.
Đang cho thấy rõ sự mệt mỏi và nghi ngại trước quyết định tăng đàn.
Đầu năm 2019, hộ chăn nuôi nhà anh Quang ở xã Cam Thượng, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Điêu đứng trong tình cảnh đàn lợn đổ bệnh.
Là một trong những hộ chăn nuôi thiệt hại nhiều nhất ở xã Cam Thượng vào đợt dịch đầu năm.
Khi ước tính thua lỗ hàng tỷ đồng.
Gia đình nhà anh gần như không còn khả năng mở rộng đàn.
Mà chỉ dừng lại ở mức duy trì.
Thời điểm hiện tại, sau liên tiếp những đợt dịch bệnh.
Anh Quang không nghĩ nhiều tới kế hoạch tăng đàn.
Mặc dù giá thịt lợn đang đạt ở mức đỉnh điểm.
Sau đợt tái đàn thì sau tôi cũng cố gắng gia đình duy trì và vay mượn thêm.
Để tái đàn đợt sau, nhưng thấy đó là cái đợt giá sau đợt đấy thì lại để nói là cũng không được giá.
Thế là để nói là về cái lời lãi thì nó thật lúc đấy không có lời.
Thì khó khăn chồng chất khó khăn luôn.
Nói như thế.
Nói chung là để đó thì người chăn nuôi thì cũng để nói là cũng mong muốn để phát triển.
Phát triển nhưng mà để nói thực sự mà nói thì.
Thì người dân phát triển bao nhiêu thì cũng.
Còn theo anh Mạnh.
Cũng là một hộ chăn nuôi lợn lâu năm tại xã Cam Thượng.
Người dân từ nhiều năm nay đã có xu hướng thu nhỏ quy mô đàn.
Khi mà việc chăn nuôi lợn đem lại cho họ quá nhiều những nguy cơ về giá và dịch bệnh.
Điều này khiến cho các gia đình chỉ dừng lại ở việc duy trì đàn hiện có.
Và không mua thêm con giống mới.
Với nhà anh Mạnh, một nửa trang trại lợn nhà anh giờ bỏ không.
Hoặc được tận dụng chăn nuôi con khác.
Số lợn còn lại tại gia đình hiện chỉ còn hơn 10 con.
Mà mặc dù giá lợn đang tăng rất cao.
Nhưng anh cũng không có ý định tăng đàn.
Vì nhu cầu là nó dịch tả nhiều quá.
Nên là cũng không dám để nhu cầu để vào.
Bây giờ cứ duy trì lấy khoảng chục con để mình lấy cái nguồn ga đun thôi.
Thế còn lợn nái ở nhà mình có nuôi được con nào đẻ ra thì mình nuôi.
Chứ bây giờ cung cầu để đi vào thì không dám vào.
Ở cái là vào bây giờ là nó dịch tả nó đến với mình không thể dám vào được. Ở cái.
Rất là ghê.
Bây giờ mình mua ra, mua thị trường lợn tầm 1,7 triệu, 1,8 triệu một con lợn.
Về mà nó lăn đùng ra cái nó chết thì mình mất nhiều.
Thế nên là mình cũng không dám vào.
Trước tình trạng trên, trong chiều 18 tháng 11,
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Đã chủ trì cuộc họp khẩn với các cơ quan ban ngành.
Cùng các doanh nghiệp chăn nuôi lớn ở nước ta.
Bàn giải pháp về nguồn cung thịt lợn cho những tháng cuối năm.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ giao các bộ, ngành.
Nhập khẩu thịt lợn từ nước ngoài về.
Để cân đối cung cầu, nhất là dịp Tết.
Người tiêu dùng không ứng phó được.
Người tiêu dùng không có trong tay lực lượng hàng hóa mà ứng phó.
Đành phải cam chịu giá thị trường.
Cái cơ quản là cơ quan quản lý.
Sở Công Thương, Sở Nông nghiệp các tỉnh thành phố phải chịu trách nhiệm vấn đề này.
Anh có liệu có bình ổn giá được không?
Anh có điều hành chất lượng, không có lợn dịch vào mình không?
Hàng nhập khẩu thế nào? Anh quản lý chất lượng thế nào?
Các cơ quan quản lý phải chủ động bảo vệ người tiêu dùng.
Cho nên anh phải tổ chức cung cầu.
Anh phải khai thác nguồn hàng.
Anh phải không ngăn sông cấm chợ.
Anh phải khơi luồng hàng hóa.
Anh phải tổ chức cho người mua người bán gặp nhau.
Để nó dịu bớt giá thị trường đi.
Sự can thiệp của các bộ ngành và các cơ quan liên quan là cần thiết.
Trong việc tháo dỡ khó khăn, cùng vào cuộc để tăng nguồn cung.
Có thông tin thị trường chính xác.
Nếu không có các giải pháp đồng bộ.
Cuộc khủng hoảng thịt lợn này sẽ dẫn đến những thiệt hại không nhỏ.
Cho cả người chăn nuôi và người tiêu dùng.